Mới đây, các y bác sĩ Bệnh viện Trung ương Huế đã thực hiện thành công 3 ca ghép tạng, tim, gan, thận.
Do một người chết não ở bệnh viện tuyến tỉnh ở Quảng Ninh hiến tặng.
Hành trình để có nguồn tạng hiến này để lại những niềm xúc động và hạnh phúc cho nhiều người.
Giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phạm Như Hiệp, Giám đốc Bệnh viện Trung ương Huế đã không giấu được niềm hạnh phúc chia sẻ như vậy.
Sau khi các đồng nghiệp của mình ở Bệnh viện Trung ương Huế trải qua 48 giờ thực hiện thành công 8 ca ghép tạng.
Trong đó 3 ca ghép tạng từ người hiến ở Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, Quảng Ninh.
Nhìn lại hành trình lấy ghép tạng xuyên Việt xúc động lòng người.
Ngày 5 tháng 4, lãnh đạo Bệnh viện Trung ương Huế cho biết, sức khỏe của ba bệnh nhân được ghép tạng từ người cho chết não.
Tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, Quảng Ninh hiến tặng hiện đã ổn định, đang dần phục hồi tốt.
Ba tạng hiến gồm tim, gan và thận được chuyển từ Quảng Ninh về Bệnh viện Trung ương Huế trong đêm.
Ngay khi tiếp nhận tạng, các ekip bác sĩ bắt tay vào ghép tạng cho bệnh nhân.
Cụ thể, tim được ghép cho người bệnh suy tim rất nặng, EF 18%, từng hai lần ngưng tim.
Gan được ghép cho bệnh nhân được chẩn đoán xơ gan do teo đường mật bẩm sinh.
Đã được điều trị phẫu thuật Kasai nhưng không đáp ứng điều trị.
Thận từ người hiến tặng cũng được ghép thành công cho bệnh nhân suy thận mạn.
Sau 5 giờ đồng hồ cùng lúc thực hiện 3 ca ghép tạng, các bệnh nhân sau ghép đã ổn định, đang dần phục hồi tốt.
Hậu phẫu ngày thứ ba, tình trạng ba bệnh nhân được rút ống nội khí quản, tỉnh táo hoàn toàn.
Các chỉ số huyết động và sinh hóa ổn định, chức năng tạng tốt.
Kể lại về hành trình này, giáo sư tiến sĩ Phạm Như Hiệp cho biết, đêm ngày 31 tháng 3.
Bệnh viện Trung ương Huế nhận thông tin từ Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Về việc có người chết não tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Gia đình người này đã đồng ý hiến tặng tạng.
Qua kiểm tra và rà soát thì các bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Đủ điều kiện để nhận nguồn tạng hiến này.
Nhận được tin, ngay trong đêm, Bệnh viện Trung ương Huế đã họp khẩn, tiến hành rà soát.
Dự trù lên các phương án di chuyển.
Lúc này, áp lực về khoảng cách địa lý đặt ra bài toán phải làm sao.
Để đáp ứng các tiêu chí nhanh nhất, an toàn nhất, đảm bảo thời gian cho phép của tạng hiến.
Phải tận dụng từng giây, từng phút để tạng hiến được bảo quản đúng thời gian tối ưu.
Lần nhận điều phối này, các yếu tố về khoảng cách, phương tiện và thiết bị cần thiết đều không thuận lợi.
Đặc biệt, đây là ca lấy ghép đa tạng mà quả tim trong thời gian cho phép.
Từ người hiến đến người nhận không quá 6 giờ đồng hồ.
Đồng thời, gan người hiến được chia cho một bệnh nhân ở Hà Nội và một em bé ở Huế.
Đây cũng là lần đầu tiên triển khai ghép gan trên bệnh nhi tại bệnh viện.
Giáo sư tiến sĩ Phạm Như Hiệp, Giám đốc Bệnh viện Trung ương Huế nói.
Ngay sáng ngày 1 tháng 4, ekip 8 bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực ghép tạng của Bệnh viện Trung ương Huế.
Do tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thành Xuân, Phó Giám đốc làm trưởng đoàn lên đường đến Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, Quảng Ninh.
Tại đây, ekip bác sĩ cùng với Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Và Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tham gia họp, đánh giá, phân tích và phối hợp đề ra phương án tốt nhất.
Vào 14 h 30 phút ngày 1 tháng 4, cuộc họp trực tiếp và trực tuyến của Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
cùng các đơn vị tham gia lấy và ghép tạng diễn ra, nhằm lên kế hoạch và phương án lấy tạng phù hợp với thời gian vận chuyển đến đơn vị nhận.
Trong đó, đơn vị nhận tạng xa nhất là Bệnh viện Trung ương Huế.
Ca phẫu thuật lấy tạng được thực hiện từ đêm 11 đến rạng sáng ngày 2 tháng 4 với sự tham gia của khoảng 120 y bác sĩ.
Sau đó, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí hỗ trợ tối đa phương tiện vận chuyển, khẩn trương đưa tạng đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Để kịp chuyến bay về Huế và Tạng đã đến Huế vào lúc 9 giờ 50 phút ngày 2 tháng.
Thêm những kỷ lục đáng tự hào.
Giáo sư tiến sĩ Phạm Như Hiệp cũng cho biết thêm, trong 48 giờ đồng hồ, cùng 3 ca ghép tạng thành công nói trên.
Các y bác sĩ bệnh viện thực hiện thành công 5 ca ghép tạng khác nhau, gồm 1 ca ghép thận tự thân và 4 ca ghép tạng khác.
Bệnh viện Trung ương Huế đã lập 3 kỷ lục về ghép tạng.
Kỷ lục thứ nhất về ngày ghép tạng, bắt đầu ngày 2 tháng 4 thực hiện thành công 4 ca ghép thận cùng huyết thống.
Một ca ghép thận tự thân và 3 ca ghép tạng xuyên Việt.
Kỷ lục thứ hai là lần đầu tiên thực hiện ghép bộ ba tạng gồm tim, gan, thận xuyên Việt từ người cho chết não tại bệnh viện tuyến tỉnh.
Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, Quảng Ninh.
Kỷ lục thứ ba về thời gian vận chuyển ba tạng xuyên Việt cho cùng một đơn vị duy nhất.
Giáo sư tiến sĩ Phạm Như Hiệp, Giám đốc Bệnh viện Trung ương Huế nói.
Ghép tạng xuyên Việt từ người hiến tặng chết não luôn là một hành trình diệu kỳ.
Hôm nay một lần nữa, Bệnh viện Trung ương Huế lại có cơ hội thực hiện sứ mệnh đặc biệt của mình.
Chúng tôi mong rằng sẽ có thêm những điều kỳ diệu xuất hiện từ tạng hiến được trao đi.
Để những cuộc đời mới hồi sinh, cho mầm sự sống nảy nở không ngừng.